Các đối tượng khai nhận lập nhóm từ 5 đến 10 người để cùng nhau gây án.
Từng thành viên trong nhóm đều có vai trò riêng.
Trong đó, những đối tượng cầm đầu sẽ có trách nhiệm tìm con mồi.
Thường là tiêu chí chọn nai là những người biết chịu đi chơi, rồi biết quýnh bài, rồi có tiền, biết nhậu.
Khi đã xác định được con mồi.
Một nhóm các đối tượng nữ sẽ tiếp cận rụ rỗ.
dụ dỗ lôi kéo nạn nhân đến những địa điểm được chọn sẵn

Cho người ta hưng phấn lên.

Khi bị hại bắt đầu có biểu hiện không kiểm soát được bản thân.
Cả nhóm sẽ rủ chơi đánh bài và sử dụng thủ đoạn gian lận để chiếm đoạt tiền.
Khi nạn nhân đã thua sạch tiền sẽ bị ép mượn tiền người quen chơi tiếp.
Cho đến khi không còn mượn tiền được nữa sẽ bị các đối tượng ép viết giấy vay nợ.
Cứ như vậy, mỗi vụ việc, số tiền một đối tượng được chia có thể lên đến hàng chục triệu đồng.
Sau khi cái thuốc nó hết tác dụng á, thì nạn nhân cứ suy nghĩ là mình về cái vấn đề là mình đánh bạc.
Nên là sợ sẽ bị xử lý về cái hành vi đánh bạc nên không dám đến cơ quan công an trình báo.
Khi nạn nhân trình báo thì rất cung cấp được rất là ít cái thông tin mà liên quan đến cái đối tượng.
Cái việc thu thập chứng cứ ban đầu rất là khó khăn.
Chúng tôi xin đưa lại vụ án mà Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố ba đối tượng.
Gồm Lê Sĩ Tùng, tức Tùng.
Sáu, sinh năm 1984, ở xã Xuân Lộc, huyện Triệu Sơn.
Lê Đức Hùng, tức Hùng Tưởng, sinh năm 1986, ở xã Xuân Sơn, huyện Thọ Xuân.
Và Nguyễn Ngọc Cầu, sinh năm 1989, ở xã Thọ Bình, huyện Triệu Sơn.
Đối tượng lưu manh sử dụng thủ đoạn khá quen thuộc, đó là xây dựng niềm tin với nạn nhân.
Bọn chúng thường mời nạn nhân ăn uống no say để nạn nhân tin tưởng chúng là người đàng hoàng. Bằng cách này.
Đối tượng lưu manh chưa chắc chắn đã cần dùng đến thuốc mê, bởi nếu tiểu lượng của nạn nhân không bằng chúng thì nạn nhân.

bởi nếu tiểu lượng của nạn nhân không bằng chúng thì nạn nhân sẽ say mềm sau cuộc nhậu
Các đối tượng đã lừa bỏ thuốc hướng thần vào bia cho nạn nhân. Khi thuốc hướng thần gặp bia sẽ nhanh chóng.